Quản lý cư trú là toàn bộ được thực hiện bởi lực lượng công an cấp xã. Việc chuyển đổi phương thức quản lý dân cư từ phương thức truyền thống sang phương thức điện tử là bước tiến quan trọng trong việc quản lý dân cư theo hướng hiện đại.
Đây là nền tảng trong công tác cải cách đổi mới nền hành chính, đáp ứng yêu cầu đặt ra, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhân dân trong giải quyết các thủ tục hành chính.
Từ khi triển khai được cái hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư với cấp quản lý căn cước công dân.
Thì bây giờ mọi thông tin của công dân đều được lưu giữ trên cái hệ thống dân cư.
Nên là khi mà công dân lên để đề nghị giải quyết cái thủ tục hành chính thì nó cũng nhanh gọn hơn.
Cán bộ chỉ cần truy cập vào cái hệ thống, thì trên hệ thống có đầy đủ những cái thông tin của công dân.
Nên cái việc đáp ứng trả lời cho công dân với cái thời gian này rất ngắn gọn, không gây phiền hà cho bà con nhân dân.
Luật cư trú mới có hiệu lực thi hành, mọi công dân ngoại tỉnh đang sinh sống và lao động trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Sẽ được đăng ký trở thành công dân của thành phố.
Điều này sẽ tạo đà thu hút người dân đến làm ăn sinh sống, thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Đặc biệt, quản lý cư trú theo hướng ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến.
Vừa quản lý chặt chẽ dân cư, vừa góp phần đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Từng bước thực hiện chính phủ điện tử, đáp ứng nhu cầu cải cách hành chính vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị và các bạn, vì điều kiện khó khăn, nhiều trẻ em vùng sâu, vùng xa của xã Ba Thành.
Huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi không được nhận những món quà thiếu nhi vui Tết Trung thu.
Để các em nhỏ nơi đây có một Tết Trung thu trọn vẹn, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Mang đến những phần quà cho các em với mong muốn mang một Tết Trung thu đủ đầy, ấm cúng và ý nghĩa.
Ngay từ sáng sớm, đoàn thanh niên công an tỉnh đã có mặt tại nhà văn hóa.
Xã Ba Thành, huyện Ba Tơ. Tại đây, đoàn đã tổ chức tặng 50 suất quà gồm lồng đèn, bánh trung thu và bánh kẹo.
Cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã.
Tất cả những em nhỏ trước khi nhận quà đều được đoàn thanh niên ở địa phương sát khuẩn, đo thân nhiệt.
Xếp hàng giãn cách để đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Đây là cũng một cái việc mà rất là ý nghĩa đối với các cháu nhân dịp này.
Thì cũng đại diện cho chính quyền địa phương cũng cảm ơn.
Rồi đối.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã về đây là có những cái suất quà rất là ý nghĩa này.
Đối với trường hợp những em bé có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, không thể đến nơi nhận quà.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã đến tận nơi để trực tiếp thăm hỏi, tặng quà động viên các em.
Với mong muốn tất cả những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã đều nhận được những món quà trung thu thật ý nghĩa.
Không những tặng những xuất quà trung thu cho các em nhỏ, dịp này đoàn cũng đã tặng hơn 300 bộ quần áo.
Kg nông sản và các nhu yếu phẩm cần thiết do các đoàn viên ở các tri đoàn thu mua, quyên góp để ủng hộ cho gian hàng không đồng ở xã.
Cho người dân hoàn cảnh khó khăn có thể tới mang về sử dụng, giúp một phần nào ổn định cuộc sống.
Đoàn thanh niên công an tỉnh cũng nắm được tình hình, đoàn xã Ba Thành, huyện Ba Tơ đã mở một shop hàng không đồng để hỗ trợ bà con nhân dân trong cái thời gian diễn ra dịch bệnh.
Đoàn thanh niên công tỉnh cũng đã vận động mạnh thường quân cũng như đóng góp của đoàn viên thanh niên.
Để mua tặng các nhu yếu phẩm, rau củ quả và đóng góp thêm các quần áo cũ mà còn sử dụng được tốt gửi tặng cho bà con nhân dân.
Để giúp bà con nhân dân vượt qua khó khăn trong tình hình dịch bệnh Covid.
Đây là một trong nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa mà tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Ngãi đang chung tay cùng với xã hội giúp đỡ trẻ em ở vùng sâu vùng xa.
Những hộ dân có hoàn cảnh khó khăn, qua đó phát huy vai trò sung kích, tình nguyện, trách nhiệm vì cộng đồng của cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào chiều nay 16 tháng 9, trại giam An Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước và Công an xã Tân Thành đã bắt khẩn cấp hai phạm nhân trốn trại tên là Đinh Văn Dương, 31 tuổi.
Và Phạm Văn Xây, 30 tuổi, khi hai đối tượng này đang lẩn trốn tại khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó, sáng cùng ngày, lợi dụng buổi lao động ngoài trời, hai phạm nhân Đinh Văn Dương đang thụ án về tội giết người với hình phạt 17 năm tù và Phạm Văn Xây đang chấp hành bản án 25 năm tù.
Cho các tội danh trộm cắp tài sản, cướp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đã bỏ trốn khỏi trại giam An Phước.
Ngay sau khi hai phạm nhân nguy hiểm bỏ trốn, trại giam An Phước đã ra quyết định truy nã, đồng thời khẩn trương tổ chức các lực lượng truy bắt.
Đến khoảng 16 h chiều ngày 16 tháng 9, phát hiện hai đối tượng đang lẩn trốn ở khu vực bờ suối thuộc ấp 7 xã Tân Thành.
Lực lượng công an siết chặt vòng vây, tóm gọn hai đối tượng trốn trại nguy hiểm.
Ngay trong chiều nay 16 tháng 9, trại giam An Phước đã di lý hai phạm nhân trốn trại về trại giam An Phước để điều tra xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với giao dịch trên 400 tỷ đồng.
Trong đường dây này có 4 đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, 5 đối tượng bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Đường dây số đề này do Bùi Thị Ngọc Trâm cầm đầu.
Cơ quan công an đã làm rõ đường dây số đề này đã hoạt động từ khoảng giữa năm hai nghìn.
Hàng ngày số tiền giao dịch của đường dây.
Là trên 1 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường dây số đề này là trên 400 tỷ đồng.
Hôm nay 16 tháng 9, Ủy ban Nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh cho biết hình ảnh trên mạng xã hội về ca cấp cứu sau tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi là không đúng sự thật.
Trước đó, ngày 14 tháng 9, một số tài khoản mạng xã hội Facebook có đăng tải.
Chia sẻ video clip có hình ảnh một người được đưa vào phòng cấp cứu, ghi thông tin mô tả bên dưới, tiêm vaccine Sinopharm tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng thành phố Uông Bí đã nhanh chóng xác minh và khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Hình ảnh trong video clip không phải tại trường tiểu học Lê Lợi, thành phố Uông Bí.
Còn hình ảnh người đàn ông trong clip là trường hợp sinh sống tại thành phố Hạ Long, có tiền sử bệnh động kinh.
Khi người này tới địa điểm tiêm vaccine vào chiều ngày 14 tháng 9.
Tại trường tiểu học Lê Lợi, xã Lê Lợi, thành phố Hạ Long, không phải thành phố Uông Bí, bất ngờ lên cơn co giật và được lực lượng chức năng trợ giúp.
Cập nhật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Bản tin của Bộ Y tế ngày hôm nay cho biết, trong ngày hôm nay có 10.901 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện gần 207.000 xét nghiệm cho hơn 884.000 lượt người.
trong ngày mười năm tháng chín có bảy trăm mười năm năm trăm năm mươi liều vaccine
715.550 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Trong ngày hôm nay có 10.489 ca mắc covid mười chín.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương đã là hơn 8.700 ca.
Trong ngày có 10.901 ca khỏi.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 101 ca.
Vào chiều ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 1 ca tại khu vực cách ly, 2 ca trong khu vực phong tỏa.
Các ca mắc mới đều ở quận Thanh Xuân.
Thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Cũng trong ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng hai chính sách quan trọng được người dân thành phố quan tâm lớn.
Thứ nhất là cho phép người giao hàng được hoạt động liên quận huyện.
Thứ hai là nới lỏng thí điểm giãn cách xã hội tại ba địa phương.
Bao gồm có quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Từ sáng nay 16 tháng 9, đã có nhiều đơn đi mua thực phẩm hộ và giao nhận liên quận huyện.
Được gửi đến shipper.
Để tạo điều kiện cho dịch vụ này, lực lượng tại các chốt kiểm soát Covid-19 không phát sinh thủ tục.
Vẫn chỉ yêu cầu những loại giấy đi đường, mã QR shipper cũng như kết quả xét nghiệm âm tính.
Quyết định cho giao hàng liên quận huyện đã bật đèn xanh cho nhiều cửa hàng mô hình kinh doanh tự tin trở lại.
Lực lượng giao nhận đã mở rộng tệp khách hàng, tăng cơ hội doanh thu đối với cơ sở đủ điều kiện hoạt động.
bên cạnh tạo điều kiện cho giao hàng thì từ ngày hôm nay mười sáu tháng chín
ba địa phương tại tp hcm đã tạo điều kiện cho giao hàng liên quận huyện
Minh được thí điểm nới lỏng giãn cách xã hội là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ.
Nội dung quyết định nới lỏng đã cho phép thêm nhiều ngành nghề, danh mục kinh doanh được mở cửa.
Không chỉ mở rộng về hạng mục kinh doanh mà người dân tại những khu vực này còn được đi chợ một tuần một lần.
Do đó những hệ thống siêu thị như thế này, hệ thống cung ứng cũng đã chuẩn bị hàng hóa và nhân lực để chuẩn bị cho các chính sách mới.
Đầu tiên toàn bộ nhân viên siêu thị cũng đã có cái tiêm chủng lần thứ hai.
Và thứ hai là thực hiện khai báo y tế đầy đủ.
Thứ hai là đầu ngày thì mình đều có check cái mã QR code để khai báo cập nhật thông tin.
Siêu thị thì cũng chuẩn bị xong đầy đủ hàng hóa, bản biểu.
Mỗi người dân ở tại khu vực vùng xanh sẽ được địa phương cấp một cái giấy xác nhận rằng là đủ điều kiện đi mua.
Ví dụ như là đã đủ điều kiện tiêm chủng hoặc là trong vùng đó là không có các trường hợp F0, các vùng nguy cơ cao.
Thì mình online rồi đặt ở trong những cái group cư dân.
Có gì thì ăn đấy, bữa nay hết sữa cho con nên là đành phải đi siêu thị để lấy sữa.
Có khi mua ở ngoài nó lại không đúng ấy.
Thế nên thành ra là vào siêu thị thì sẽ mua được đầy đủ đồ hơn, bởi vì trong siêu thị lúc nào cũng kín.
Phương châm thì là an tâm sống và cũng hạn chế, nếu như mà không cần thiết thì cũng sẽ không ra.
Địa phương là quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ sẽ thí điểm các chính sách mới kể trên cho đến ngày 30 tháng 9.
Sau đó, tp hcm sẽ đánh giá hiệu quả cũng như rủi ro để có điều chỉnh phù hợp.
Áp dụng theo từng bước đối với thành phố Thủ Đức và các quận huyện còn lại.
Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội thông tin 39 chốt kiểm soát dịch trong phân vùng 1, tức là vùng đỏ, đã được lệnh dỡ bỏ.
Cán bộ chiến sĩ sẽ dỡ lều bạt, thu dọn quân trang quân dụng, phương tiện phục vụ công tác của chốt.
Các lực lượng trực chốt bao gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và công an phụ trách địa bàn.
Chuyển về trạng thái phục vụ chiến đấu và phòng chống dịch tại đơn vị.
Các lực lượng phối hợp cũng như thanh tra giao thông, cán bộ y tế cũng trở về làm việc tại cơ quan.
Trước đó, bắt đầu từ 7 giờ ngày 4 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội triển khai 39 chốt trực.
Tại các tuyến đường ra vào phân vùng 1, vùng đỏ.
Nhiệm vụ của chốt là kiểm soát chặt tất cả người và phương tiện được vào ra phân vùng 1.
Đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông.
Đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng đến mọi mặt đời sống của người lao động.
Nhất là lao động ngoại tỉnh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhiều người lao động tự do mất việc làm, không có chỗ ở.
Tuy nhiên không thể về quê do đợt giãn cách xã hội vừa qua.
Để đảm bảo an sinh xã hội, hỗ trợ cho người lao động ngoại tỉnh.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hà Nội vừa có công văn số 5157 ngày 11 tháng 9.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thống kê người lao động ngoại tỉnh có nguyện vọng trở về quê.
Nhiều tháng nay, chị Ngọc vẫn chưa được về quê của mình ở Thái Nguyên.
Tuân thủ giãn cách xã hội.
Sau khi biết có thông tin Hà Nội hỗ trợ cho người lao động ngoại tỉnh về quê.
Chị Ngọc đã đại diện cho những người trong khu trọ của mình đến trụ sở công an để đăng ký.
Và nghe giải đáp thắc mắc liên quan đến vấn đề này.

Theo thống kê sơ bộ, Hà Nội ước tính có khoảng hơn 100.000 lao động tự do ngoại tỉnh, cư trú không cố định.
Chỉ trong 3 ngày, từ 12 đến 15 tháng 9, lực lượng công an cơ sở cùng tổ dân phố đã cơ bản thống kê danh sách những người lao động ngoại tỉnh có nhu cầu về quê.
Thông qua danh sách này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hà Nội sẽ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội lên phương án sớm nhất hỗ trợ đi lại cho người dân.
Quyết tâm không để xảy ra trường hợp người lao động phải đi bộ về quê như thời gian vừa qua.